quay siêu nhỏ để quay lại số code mình nhập vào
Sốt đất từng tạo sóng thì nay lại bán tháo, thoát nhanh trong vòng xoáy giảm nhiệt của thị trường.

dữ liệu sao chép thu thập được bao gồm dữ liệu chân giải của thẻ và mã pin
từ các thẻ ngân hàng của nạn nhân được lưu lại chính thiết bị skimming
hoặc có thể truyền trực tiếp đến các đối tượng qua kết nối bluetooth

khi đã có dữ liệu trên các đối tượng tiến hành làm thẻ giả

từ tài khoản của nạn nhân tại nhiều máy atm ở các tỉnh thành phố khác nhau
Thượng Truyền đã có những lo lắng.
Định khi gần đây qua các phương tiện truyền thông, anh biết được có một số vụ mất tiền khi sử dụng loại thẻ này. Tội phạm nó sẽ sử dụng cái kỹ thuật rất là tinh vi. Đấy, nó sẽ có thể là có máy quay siêu nhỏ đấy để quay lại cái số code mình nhập vào.
cần phải đặt ra vấn đề tăng cường hơn nữa các biện pháp trong việc bảo đảm
Trái phép từ tài khoản của nạn nhân tại nhiều máy ATM ở các tỉnh, thành phố khác nhau hoặc ở nước ngoài. Chính vì vậy, các chuyên gia khuyến cáo cần phải đặt ra vấn đề tăng cường hơn nữa các cái biện pháp trong việc bảo đảm được các cái tài khoản ngân hàng cũng như là đấu tranh xử lý các cái đối tượng một cách.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh với tội phạm này.
Người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Khi phát hiện có hoạt động vi phạm liên quan đến hành vi trên.
Cần báo ngay cho lực lượng công an để kịp thời ngăn chặn xử lý.
Khi tiếp nhận những cái đơn tố giác của những người là nạn nhân.
Của việc là bị đánh cắp cái tài khoản ngân hàng chiếm đoạt tài sản.
Cần phải có những cái biện pháp để nhanh chóng xác minh.
Để điều tra, để phát hiện các đối tượng.
Để tránh việc là để các đối tượng nó ẩn nấp trong một thời gian khá dài, nó sẽ có nguy cơ.
Bên cạnh đó, để tránh lợi dụng và mất tiền.
Khuyến cáo chủ thẻ tuyệt đối không cung cấp thông tin thẻ.
Thông tin cá nhân từ các email, cuộc gọi mạo danh vì các ngân hàng.
Đều đã có thông tin cá nhân khi chủ thẻ đăng ký dịch vụ.
Thưa quý vị, nhìn lại năm 2021 đối với những người trồng vải thiều ở Bắc Giang.
Là một năm đầy khó khăn bởi vụ vải chín vào đúng thời điểm dịch Covid 19.
Có những diễn biến phức tạp.
Thế nhưng cái khó ló cái khôn, đây là năm đầu tiên mà những trái vải thiều của tỉnh này.
Chính thức được phân phối trên 6 sàn thương mại điện tử.
Tiếp nối thành công đó thì trong năm 2022, Bắc Giang đã lên kịch bản chi tiết.
Cho việc tiêu thụ vải thiều trên các sàn thương mại điện tử.
Giải pháp này thì đã giúp kích cầu tiêu thụ nội địa trong bối cảnh dịch bệnh.
Cũng như là xu hướng mua hàng của người dân có những thay đổi.
Và phản ánh này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Khoảng gần 2 tháng nữa mới đến vụ thu hoạch vải thiều năm hai nghìn hai mươi.
Thế nhưng, những người nông dân như ông Dương Văn Sinh đã chuẩn bị phương án.
Để tiêu thụ vải thiều qua các sản thương mại điện tử.
Điều này đánh dấu sự thay đổi lớn trong quy trình thu mua và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Trước thì chúng tôi là những quả vải thiều chúng tôi là trôi nổi trên thị trường chúng tôi.
Mạnh ai thì người ấy bán, ai bán ra ngoài mang ra đường.
Ai bán được thì bán, không bán được thì không bán được đắt.
Thì bán được rẻ, không bán được thì lại mang về sấy, phơi đủ các kiểu.
Thế nhưng vì gần đây là do cái đơn vị đi quảng bá sản phẩm về.
Mà bây giờ cái quả vải của chúng tôi thì mấy năm gần đây cái việc thứ nhất là giá cả nó rất ổn định.
Cái việc thứ hai là chúng tôi không có cái chuyện là phải bán rẻ bán đắt nữa.
Công Thương sẽ hỗ trợ và phối hợp để đưa vải thiều Bắc Giang lên giao dịch trên 6 sản thương mại điện tử lớn.
Như Sendo, Voso, Tiki, Lazada, Postmart và Shopee.
Việc Bắc Giang đã chủ động áp dụng phương thức kinh doanh dựa trên nền tảng công nghệ mới trong tiêu thụ vải thiều.
Là hướng đi đúng, cách làm sáng tạo hiệu quả trong tình hình hiện nay.
Là đã bắt đầu tập trung vào cái chất lượng sản phẩm và cái mẫu mã cũng như là phát triển cái thương hiệu của hộ gia đình.
Việc kết nối tiêu thụ nông sản trên nền tảng số là một trong những giải pháp hiệu quả bên cạnh kênh phân phối truyền thống.
Đây được coi là cánh tay nối dài giúp người trồng vải mở rộng thị trường tiêu thụ.
Dự kiến năm nay sẽ có khoảng hơn 10.000 tấn vải tiêu thụ qua các sàn thương mại điện tử trong nước.